Mới đây, khoa nội tiêu hóa Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên đã tiếp nhận trường hợp một bệnh nhân bị rối loạn điện giải, suy thận cấp do uống thuốc kháng sinh không theo liều lượng được khuyến cáo.
Các bác sĩ cho biết bệnh nhân bị mất nước nặng, dối loạn điện giải và suy thận cấp.
Sau khi đánh giá tiền sử bệnh và tình hình người bệnh, ekip bác sĩ đã nhanh chóng cấp cứu, bù nước điện giải và nội soi đại tràng cho bệnh nhân.
Hình ảnh nội soi cho thấy niêm mạc đại tràng bị viêm trợt, phù nề mạnh, có rất nhiều giả mạc trắng bám ở trên bề mặt.
Người nhà cho biết nữ bệnh nhân lớn tuổi này thường xuyên tự ý mua kháng sinh nhiều loại về uống, không theo liều lượng được khuyến cáo.
Thậm chí bà còn tư vấn cho con cháu mua và dùng kháng sinh.
Các bác sĩ khoa nội tiêu hóa nhận định đây là trường hợp điển hình của bệnh viêm đại tràng giả mạc do dùng thuốc kháng sinh bừa bãi.
Khi dùng quá liều nhiều loại kháng sinh trong thời gian dài sẽ làm mất đi các vi khuẩn có lợi ở ruột và phát triển mạnh các vi khuẩn có hại gây viêm đại tràng.
Theo khảo sát của Bộ Y tế về việc bán thuốc kháng sinh ở các hiệu thuốc vùng nông thôn và thành thị ở các tỉnh phía Bắc nhận thấy.
Việc nhận thức về thuốc kháng sinh của người bán thuốc và người dân còn thấp, 87% kháng sinh được bán mà không có đơn của bác sĩ.
Việc tự ý mua và sử dụng kháng sinh không hợp lý, sử dụng thuốc kháng sinh khi không mắc các bệnh lý nhiễm khuẩn sẽ làm gia tăng tình trạng kháng thuốc.
Ảnh hưởng đến người bệnh và cộng đồng. Nếu sử dụng kháng sinh không đúng tiêu chuẩn và chỉ định thì sau này sẽ bị bệnh.
Việc sử dụng kháng sinh sẽ rất khó khăn, nghiêm trọng hơn, còn tạo ra vi khuẩn kháng thuốc.
Những loại vi khuẩn ấy có thể lây lan từ người này sang người khác, rất nguy hại cho cộng đồng. Chia sẻ mức độ nguy hiểm khi tự ý sử dụng thuốc kháng sinh, bác sĩ Phan Thị Kim Dung, khoa nhi hô hấp, Bệnh viện Đa khoa Xanh Pôn cho biết. Sử dụng.